Vụ mới đây, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã tiến hành kiểm tra hai sới bạc.
Hoạt động đá gà và lắc tài xỉu qua mạng tại đường Dương Công Khi.
Thuộc xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, tp hcm, thu giữ gần 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm cảnh sát hình sự ập vào hai sới bạc, 25 người tham gia đánh bạc đá gà.
Và tổ chức đánh bạc đã bị công an bắt quả tang, tang vật thu giữ gần 1 tỷ đồng.
Ngoài ra còn thu giữ một thanh kiếm và nhiều thiết bị phục vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Qua điều tra, công an xác định người cầm đầu là Trần Văn Thảo, 40 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Làm việc với công an, Thảo khai nhận đã sử dụng các trang mạng tổ chức đá gà và tài xỉu.
Từ tháng 2 năm 2000.
Thời gian hoạt động của hai sới bạc từ 12 đến 19 giờ, có khi lên đến 20 giờ hàng ngày.
Đặc biệt trong sới bạc lúc nào cũng có khoảng 20 người tham gia.
Và trung bình mỗi ngày thu về từ 50 đến 100 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã tiến hành tạm giữ 18 người.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, đá gà và đánh bạc.
Cũng liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc trái phép.
Ngày 17 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã tiến hành lệnh tạm giam 3 tháng đối với Danh Phèn, Danh Giang, 35 tuổi.
Ngụ tại xã Vĩnh Phú, huyện Giồng Riềng và Danh Sôm, 24 tuổi, ngụ tại xã Định An.
Huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang về tội tổ chức đánh bạc.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 6 năm 2020, trong lúc Phèn, Giang và Sôn đang tổ chức.
Cho hàng chục người tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Tại địa phương thì bị lực lượng công an huyện Giồng Riềng bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 18 người, gần 200 triệu đồng.
Hai con gà, hai bộ tài xỉu và nhiều phương tiện dụng cụ liên quan phục vụ cho việc đánh bạc.
Theo phản ánh của người dân, ba đối tượng Phèn, Giang và Sôn là các đối tượng thường xuyên.
Tổ chức đánh bạc ăn tiền để thu tiền sâu gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Đặc biệt đối tượng Phèn trước đó đã có 6 tiền án về các tội cướp tài sản.
Cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vẫn chưa được xóa án tích. Hiện vụ việc tổ chức đánh bạc đang được điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngay sau khi Công an Thành phố Hồ Chí Minh phát động ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trên địa bàn của thành phố nhằm bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp tiến tới.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, công an các quận huyện đã triển khai.
Thực hiện đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đảm trách.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về đêm đầu tiên.
Làm nhiệm vụ trong đợt cao điểm này.
Ngay trong đêm đầu tiên trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự, Công an quận 7 đã triển khai.
Nghiêm túc theo chức năng nhiệm vụ của đơn vị, quán triệt sâu sắc đến từng cán bộ chiến sĩ.
Về ý nghĩa mục tiêu yêu cầu của đợt cao điểm, đặc biệt là yêu cầu về công tác chiến đấu.
Cao điểm thực hiện có hiệu quả, chúng tôi tập trung vào hai cái giải pháp. Và cái thứ nhất là chúng tôi áp dụng các cái giải pháp là phòng ngừa xã hội, đẩy mạnh việc thực hiện các cái mô hình tự quản về an ninh trật tự, tuyên truyền đến quần chúng nhân dân về các cái thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cái thứ hai nữa là phòng ngừa nghiệp vụ sẽ tăng cường các cái tần suất, hiệu suất công tác kiểm tra hành chánh.
Tuần tra kiểm soát địa bàn.
Các lực lượng là bổ trợ nghiệp vụ cho nhau để chúng tôi phân loại, xác định các cái diện đối tượng.
Cần tập trung chuyển hóa, trong đó là chúng tôi cần đánh mạnh vào các đối tượng xâm phạm sở hữu tài sản.
Đánh mạnh vào các loại tệ nạn xã hội để giữ vững an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Một trong những thành phần quan trọng góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn tp hcm là tổ công tác 365.
Cùng với tổ công tác 363 cấp thành phố, trong đêm đầu tiên của đợt cao điểm.
Tổ 363 công an quận 7 đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm khi tham gia giao thông.
Kiểm tra những trường hợp nghi vấn vi phạm nồng độ cồn.
Sự phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng trong tổ 363 là cơ sở để kịp thời phát hiện.
Phương thức hoạt động của tội phạm trên địa bàn đảm trách.
Đối với lại các loại tội phạm hoạt động trên địa bàn quận thì có rất nhiều cái chiêu thức.
Thủ đoạn hoạt động rất là phức tạp, các đối tượng rất là manh động.
Đặc biệt là các loại tội phạm hoạt động lưu động, các loại tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản.
Trên đường phố cũng như là các địa bàn dân cư, các khu địa bàn công cộng.
Nên tổ công tác 363 tổ chức tuần tra kiểm soát tăng cường lên nữa.
Đồng thời là phối hợp với các đội nghiệp vụ ma túy, kinh tế và các đội khác.
Như là công an 10 phường để tiến hành là tuần tra xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời qua đó chúng tôi sẽ nhận diện những loại tội phạm, đối tượng hoạt động trên địa bàn.
Giống như là các loại tội phạm tàng trữ trái phép chất ma túy, mang theo hung khí, vũ khí.
Công cụ hỗ trợ, phương tiện để chuẩn bị gây án hay thực hiện các hành vi khác.
Cùng với công an quận 7, công an các quận quyện trên địa bàn tp hcm.
Cũng thực hiện quyết liệt công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an toàn các địa bàn, mục tiêu trọng điểm trước, trong và sau Đại hội Đảng bộ tp hcm.
Và Đại hội 13 của Đảng.
Thưa quý vị, hàng trăm người mua căn hộ tại dự án Sơn Thịnh 2, đường Lê Hồng Phong, thành phố Vũng Tàu.
Đang đứng ngồi không yên khi căn hộ chung cư bỗng dưng biến thành condotel.
Và không làm được sổ như cam kết. Liên quan đến vụ việc, thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã vào cuộc và chỉ ra hàng loạt sai phạm tại dự án đầy.
Theo đó, từ năm 2011 đến năm 2013, hàng trăm người dân ký hợp đồng với doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Để mua căn hộ tại chung cư Sơn Thịnh 2, đường Lê Hồng Phong, thành phố Vũng Tàu.
Theo hợp đồng là tháng 12 năm 2013 sẽ bàn giao căn hộ, nhưng đến năm 2017 người dân mới được nhận nhà.
Mặc dù đã đóng đủ tới 95% giá trị hợp đồng, nhưng người dân không được nhận sổ riêng.
Bất ngờ hơn khi đây lại là dự án căn hộ du lịch nghỉ dưỡng Condotel.
Chứ không phải căn hộ để ở như trong hợp đồng. Chúng tôi ký hợp đồng là mua là căn hộ để ở và được quyền sở hữu lâu dài. Khi mà có những vấn đề xảy ra thông tin.
Chủ đầu tư là chỗ ông Bình á, đã thế chấp một số căn hộ cho ngân hàng Sacombank. Thì chính ngân hàng nói là chỉ thế chấp một số căn hộ, và trong khi đó chủ đầu tư vẫn còn rất nhiều căn hộ chưa bán được.
Điều đó có nghĩa là nếu mà cân nhắc giữa tài khoản nợ và có đó thì không có vấn đề gì.
Theo các cư dân Sơn Thịnh 2, khi mua căn hộ tại đây, họ không được chủ đầu tư xuất hóa đơn giá trị gia tăng.
Cư dân tìm hiểu thì được biết trước khi ký hợp đồng, doanh nghiệp Sơn Thịnh đã bị cưỡng chế hóa đơn.
Và dự án đã bị chủ đầu tư mang đi thế chấp tại ngân hàng.
Sau đó cư dân đã làm đơn tố cáo đến các cơ quan ban ngành.

Là san sẻ cùng với doanh nghiệp người hiện tại để tiến hành chuyển mục đích từ đất là chuyên dùng đất thương mại sang đất ở.
Sau khi chủ doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh là ông Nguyễn Công Bình bị mất do bệnh.
Doanh nghiệp này trải qua nhiều đời chủ và hiện tại ông Hoàng Ngọc Hưng.
Và mới đây, chủ doanh nghiệp đã có buổi gặp gỡ với cư dân để tìm ra hướng giải quyết.
Song vẫn chưa có hướng đi chung.
Mong muốn của tôi là muốn chủ doanh nghiệp là cứ thực hiện theo cái hồi xưa cái hợp đồng của mình như thế nào.
Như vậy.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai, hiện tại bây giờ cái ông mới chưa làm gì được cho dân.
Thì tụi tôi chưa tin tưởng.
Nếu như không được thì tụi tôi phải kiện.
Còn nếu như bây giờ anh này anh vào anh không làm được cái gì thì thôi.
Anh đi ra đi để cho người khác nhảy vào.
Còn không nhất là cho ra tòa.
Tại kết luận thanh tra số 01 trên KLTTR.
Ngày 21 tháng 2 năm 2020 của thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ ra.
Dự án Sơn Thịnh 2 là đất chuyên dụng.
Quy hoạch là dưới 18 tầng.
Nhưng Sở Xây dựng tỉnh đã cấp phép cho chủ đầu tư tới 33 tầng.
Vượt qua chiều cao quy định.
Tầng hầm dự án xây vượt quá chỉ giới xây dựng công trình.
Chủ đầu tư còn xây dựng sai phép nhiều hạng mục.
Với việc chưa xử lý, kiến nghị xử lý dứt điểm những vi phạm.
Tại chung cư Sơn Thịnh 2, thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kiến nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao giám đốc Sở Xây dựng tổ chức kiểm điểm.
Trong việc cấp phép xây dựng tại dự án này.